Bảo đảm an sinh xã hội cho người dân là một trong những mục tiêu quan trọng mà Đảng, Nhà nước hướng tới.
Trong chiến lược phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Từ khi nghị quyết 28 ra đời thì tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm nói chung đã tăng lên đáng kể.
Tuy nhiên có một thực tế, đó là hiện nay công tác chăm sóc sức khỏe y tế cho đồng bào dân tộc.
Thiểu số vùng sâu vùng xa còn tồn tại nhiều hạn chế.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tính đến tháng 8 năm 2020, có 86,42 triệu người tham gia bảo hiểm y tế, đạt tỷ lệ bao phủ 89,2% dân số.
Với con số này, mục tiêu đến hết năm 2020 có trên 90,7% dân số tham gia bảo hiểm y tế là có khả năng thực hiện được.
Và phần đầu đến năm 2025 có trên 95% dân số tham gia bảo hiểm y tế.
Theo mục tiêu của nghị quyết 20 NQTU đã đề.
nói tới bảy
Nói tới bảo hiểm y tế thì tôi cực kỳ ấn tượng.
Cái tỉnh nghèo khó là tỷ lệ rất cao, 90.
Tôi cho rằng đây là một nỗ lực tôi là trên cả tuyệt vời.
Và tiến tới cái bảo hiểm toàn dân của là trong tầm tay.
Và tôi cho rằng đây là một cái thành tựu vô cùng to lớn của ngành bảo hiểm nói chung, của nói riêng và chính phủ.
Tuy nhiên hiện nay, tại nhiều tỉnh miền núi, công tác chăm sóc sức khỏe cho đồng bào dân tộc thiểu số.
vùng sâu vùng xa.
Biên giới hải đảo vẫn còn nhiều bất cập.
Do cái yếu tố khách quan và cũng do yếu tố chủ quan.
Khi vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo và đồng bào dân tộc thiểu số.
Điều kiện kinh tế xã hội, cơ sở hạ tầng rất khó khăn.
Cơ sở vật chất trang thiết bị của ngành y tế cho các cái vùng sâu đó cũng chưa đáp ứng được như là ở như thành thị và nông thôn.
Thế cho nên là nó có phần nào đó.
Nâng cao được chất lượng chăm sóc sức khỏe cho nhân dân vùng dân tộc thiểu số, miền núi và đồng bào dân tộc vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo.
Nhận thức được sự bất cập ấy, trong quá trình triển khai thực hiện và giám sát chính sách bảo hiểm y tế, chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Các cơ quan nhà nước luôn đặt vấn đề bảo đảm công bằng về hưởng lợi bảo hiểm y tế, chăm sóc sức khỏe nhân dân cho đồng bào dân tộc thiểu số lên hàng đầu.
Chúng ta phải đầu tư cơ sở vật chất.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực của ngành y tế cho đồng bào miền núi, vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo.
Tăng cường chuyển cái kỹ thuật cao từ trung ương xuống địa phương.
Để làm sao người dân ở vùng sâu vùng xa cũng được hưởng lợi từ các cái dịch vụ kỹ thuật y tế cao.
Đó là một trong những cái yêu cầu mà nghị quyết 20 của Trung ương cũng đã đặt ra về nâng cao sức khỏe nhân dân trong tình hình mới.
Năm 2020 là năm thứ sáu triển khai luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật bảo hiểm y tế với nhiều quy định mới có tính đột phá.
Thể hiện sự thay đổi mạnh mẽ về tư duy phát triển chính sách bảo hiểm y tế và sự quyết tâm trong tổ chức thực hiện.
Hướng tới mục tiêu bảo hiểm y tế toàn dân, rất cần có sự chung tay của các cấp các ngành và toàn dân để đẩy mạnh mục tiêu phát triển bền vững.